Tại tổ 10, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn lại xuất hiện sụt lún gây ách tắc giao thông.
Hố sụt lún lần này nằm ở ngay bên cạnh hố lớn đã từng xuất hiện nhiều lần vào đầu năm nay.
Và đang có xu hướng sụt sâu hơn, rộng hơn, làm nhân dân địa phương vô cùng lo lắng.
Hố sụt lún này rộng 5,2 m, sâu 3 m vào lòng quốc lộ 3B qua địa bàn tổ 10, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Hố sụt lún này xuất hiện ngay cạnh hố sụt lún lớn đã từng xuất hiện nhiều lần hồi đầu năm 2016.
Hiện nay hố sụt lún mới vẫn đang có xu hướng sụt sâu và rộng hơn, làm nhân dân địa phương lo lắng.
Để bảo đảm an toàn giao thông, chính quyền huyện Chợ Đồn đã cấm các loại ô tô đi qua đoạn đường này.
Các loại ô tô phải vòng qua khu vực 380 rồi qua quốc lộ 3B trên đèo Ba Bồ, đường 255 cũ để lên hồ Ba Bể, huyện Ba Bể và ngược lại.
Chính quyền địa phương đang khảo sát bên dưới điểm sụt lún để có phương án san lấp, thông quốc lộ 3B qua thị trấn Bằng Lũng trong 1-2 ngày tới.